Sau chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ, lượng bệnh nhân đến khám chữa bệnh tại các cơ sở y tế có tăng lên nhiều lần so với thời điểm toàn quốc thực hiện lệnh cách ly xã hội.
Tuy nhiên thì các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19 vẫn đang được thực hiện quy củ tại các cơ sở y tế để bảo đảm an toàn cho người bệnh, người nhà bệnh nhân cũng như là nhân viên y tế.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Không còn những chiếc mũ chống giọt bắn.
Khoảng cách giữa những người dân đến khám chữa bệnh hay trông nom người nhà không nhất thiết phải là 2 mét như trước đây.
Tuy nhiên, mỗi một nhân viên y tế vẫn trang bị đầy đủ bộ đồ bảo hộ theo quy định của Bộ Y tế, cũng như mỗi người dân vẫn cần tuân thủ theo hướng dẫn của nhân viên y tế.
Thưa quý vị và các bạn, thời điểm hiện tại thực hiện theo chỉ thị số 19.
mỗi một người dân khi đến các cơ sở y tế các bệnh nhân đến khám chữa bệnh hay trong non người nhà không nhất thiết phải là hai mét như trước đây
Cơ sở y tế thì đều phải tuân thủ khoảng cách 1 mét đối với những người xung quanh.
Và khoảng cách này thì được giám sát cũng như là bảo đảm bởi các nhân viên y tế của các cơ sở này.
Kế đó thì mọi người dân khi mà đến các cơ sở y tế thì đều được thực hiện các bước như là kiểm tra thân nhiệt, khai báo thông tin y tế và sát khuẩn tay.
Bên cạnh đó thì 100% các đối tượng như là người bệnh, người nhà bệnh nhân, nhân viên y tế hay là cán bộ của các cơ sở y tế thì đều cần phải đeo khẩu trang. Tôi thấy rất yên tâm, như thế này là yên tâm lắm. Nói chung là rất tốt, phòng như này là tốt cho toàn dân luôn.
Các bệnh viện bây giờ là kiểm soát rất tốt về cái kiểm tra thân nhiệt này để bảo đảm chung cho toàn xã hội. Thời gian này, lượng bệnh nhân đến khám chữa bệnh tại các cơ sở y tế đều tăng rõ rệt so với thời gian thực hiện cách ly xã hội.
Nhất là đối với những bệnh viện trên địa bàn các thành phố lớn như Hà Nội.

các bệnh nhân đến khám chữa bệnh tại các cơ sở y tế đều tăng rệt so với thời gian thực hiện cách ly xã hội